Đám cháy bất ngờ bùng phát tại ngôi nhà số 11 nằm sâu trong ngõ 85 phố Nguyễn Lương Bằng, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội vào khoảng 11 giờ 20 phút trưa ngày hôm nay, ngày 26 tháng 9 đã khiến cư dân trong ngõ hoảng loạn.
Ngôi nhà bị cháy có diện tích khoảng 20 m hai, cao 3 tầng một tum. Do diện tích chật hẹp lại có nhiều đồ đạc nên khi xảy ra cháy, ngọn lửa đã nhanh chóng lan lên phần trên của tòa nhà.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an quận Đống Đa nhanh chóng đến hiện trường triển khai đội hình chữa cháy.
Do nhà cháy nằm trong ngõ hẹp nên lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn khi tiếp cận chữa cháy. Sau khoảng 15 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu vụ cháy được xác định không gây thiệt hại về người. Nguyên nhân vụ cháy được công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang điều tra.